Do ảnh hưởng của cơn bão số 2 nên những ngày qua trên địa bàn tỉnh Điện Biên thường xuyên có mưa, từ mưa vừa đến rất to.
Đặc biệt trận mưa liên tục từ đêm ngày hôm qua đến sáng nay đã gây thiệt hại về nhà cửa, đường xá và ngập úng cục bộ trên địa bàn.
Mưa lớn đã gây lũ, làm hư hỏng 5 ngôi nhà của bà con bản Ca Hâu, xã Na Ư, huyện Điện Biên.
Đường từ bản Ca Hâu vào trung tâm xã bị ách tắc nghiêm trọng với khoảng 4.500 mét khối đất đá trên mặt đường.
Một lượng lớn bùn đất xuống mặt đường quốc lộ 279 đoạn qua cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Các tuyến đường chính tại trung tâm thành phố Điện Biên Phủ bị ngập sâu trong nước, có nơi bị ngập sâu khoảng 1 m.
Lực lượng chức năng đã cử cán bộ chiến sĩ cùng dân quân di rời nhà cửa, tài sản, bố trí nơi ở an toàn cho người dân.